Nhằm huy động sức mạnh của toàn dân, toàn hệ thống chính trị trong việc phòng chống dịch Covid-19.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã ban hành kế hoạch.
Và tổ chức đợt cao điểm kiểm soát tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn.
Từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 10 tháng 7.
Đợt cao điểm này tập trung triển khai và tăng cường 9 nội dung trọng tâm.
Thứ nhất, tăng cường điều tra truy vết khoanh vùng dập dịch.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận quyện căn cứ tình hình diễn biến dịch.
Trên địa bàn quản lý để điều chỉnh mức độ nguy cơ và có các giải pháp chỉ đạo phù hợp.
Thứ hai, tổ chức và tăng cường năng lực xét nghiệm.
Tổ chức triển khai tự test nhanh covid mười chín cho công nhân, trong đó khuyến khích các doanh nghiệp.
Tự chi trả chi phí mua test nhanh và xét nghiệm cho người lao động một lần một tuần.
Thứ ba, tăng cường kiểm tra giám sát đối với các nhóm có nguy cơ cao.
Thứ tư, tăng cường năng lực cách ly, tổ chức thí điểm cách ly y tế tại nhà.
Cho các trường hợp F1 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thứ năm, tăng cường năng lực điều trị.
Thứ sáu, thực hiện chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thứ bảy, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, thành lập trung tâm phân tích dữ liệu.
Thực hiện nhiệm vụ kết nối, phân tích dữ liệu phục vụ công tác chỉ đạo.
Điều hành phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ tám, tăng cường kiểm tra việc triển khai thực hiện chỉ thị số 10.
Thứ chín, tăng cường công tác thông tin tuyên truyền đến người dân.
Đồng thuận chia sẻ cùng những khó khăn của thành phố và cả kết quả nỗ lực.
Của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp Hcm trong công tác phòng chống dịch Covid-19.